Xin kính chào và mời quý vị và các bạn điểm qua một số tin tức đáng chú ý.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lai Châu vừa bắt quả tang một đối tượng.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 3 bánh heroin cùng một số tăng vật có liên quan.
Vào ngày 22 tháng 10, Công an tỉnh Lai Châu đã bắt quả tang đối tượng Mào Văn Trọng.
Trú tại huyện Mường Tè, tỉnh Lai Châu, tàng trữ ma túy.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Trọng khai nhận đã đem 3 bánh heroin để bán cho một người đàn ông.
Không biết tên tại thành phố Lai Châu với giá 120 triệu đồng một bánh.
Khi đang giao dịch tại tổ 26 phường Đông Phong, thành phố Lai Châu thì đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Công an thị xã Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang vừa bắt quả tang hai đối tượng tàng trữ trái phép chất ma túy trên địa bàn.
Tại khu vực Bình Thạnh B, phường Bình Thạnh, thị xã Long Mỹ, lực lượng công an bắt quả tang đối tượng.
Nguyễn Xuân Khánh, chú huyện Long Mỹ có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm một bịch ni lông hàn kín bên trong có chứa trên 0,52 gam methamphetamine.
Cùng ngày, lực lượng công an tiếp tục bắt quả tang đối tượng Trần Quốc Danh trú tại phường Vĩnh Tường.
Đang cất giấu 0,15 gam ma túy đá trong mũi lưỡi chai.
Khánh và Danh đang nhận số ma túy trên, hai đối tượng mua về để sử dụng.
Với hành vi đánh bạc dưới hình thức là chơi đá gà ăn tiền, 9 đối tượng vừa bị công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ một cân đồng hồ, 10 con gà, ba cặp cửa sắt và hơn 19 triệu đồng tiền mặt.
Qua đấu tranh bước đầu, cơ quan công an xác định có 9 đối tượng tham gia, trong đó Trần Thanh Hải, 36 tuổi, chú tỉnh Đồng Nai, đứng ra tổ chức để thu sâu.
Tin áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông, vào hồi 7 giờ ngày hôm nay, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 19,9 độ Vĩ Bắc, 118,3 độ Kinh Đông.
Trên vùng biển phía đông khu vực Bắc Biển Đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6 từ 39 đến 49 km một giờ, giật cấp 8, di chuyển theo hướng Tây Tây Nam với tốc độ 15 đến 20 km một giờ.
Trong 24 đến 48 giờ tới, áp thấp nhiệt đới có xu hướng suy yếu dần, cấp độ rủi ro thiên tai là cấp 3.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị vừa ra quyết định cách chức.
Cách chức Chi cục trưởng Kiểm lâm tỉnh đối với ông Trần Văn Tý vì lập khống hồ sơ thanh toán và sử dụng tài chính trái quy định.
Sau khi cách chức, ông Tý được bố trí làm nhân viên, ông Trần Hiệp, Phó Chi cục trưởng được giao tạm điều hành Chi cục Kiểm lâm.
Trước đó thì ông Tý cũng đã bị cách chức hết tất cả các chức vụ trong đảng.
Và thanh tra tỉnh Quảng Trị phát hiện năm 2019 và 2020, Chi cục Kiểm lâm tỉnh xảy ra hàng loạt sai phạm.
Liên quan đến chi ngân sách đầu tư xây dựng với số tiền hơn 1 tỷ đồng.
Tháng 9 năm 2021, theo đề nghị của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh, thanh tra tỉnh chuyển kết luận thanh tra.
Cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh sau hai lần tạm đình chỉ để chờ kết luận giám định từ Sở Tài chính.
Đầu tháng 7 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Trị phục hồi điều tra vụ này.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lai Châu vừa bắt quả tang một đối tượng.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 3 bánh heroin cùng một số tang vật có liên quan.
Cụ thể vào hồi 9 giờ ngày 22 tháng 10, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh.
Lai Châu đã bắt quả tang đối tượng Mào Văn Trọng sinh năm 1977, trú tại khu 10 thị trấn Mường Tè, huyện Mường Tè, tỉnh Lai Châu, đang tàng trữ ma túy.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Trọng khai nhận đã đem ba bánh heroin để bán cho một người đàn ông không biết tên tại thành phố Lai Châu.
Với giá là 120 triệu đồng. Khi đang giao dịch tại tổ 26 phường Đông Phong, thành phố Lai Châu thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Và hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Tụ điểm đánh.
Bài ăn thua bằng tiền trên địa bàn xã Hiếu Nhơn, huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long vừa bị lực lượng công an tỉnh Vĩnh Long bắt quả tang.
Tại thời điểm lực lượng bắt quả tang có 15 người tham gia đánh bạc, trong đó có đến 10 người là nữ đang đánh bạc ăn thua bằng tiền.
Lực lượng chức năng đã thu giữ tăng vật trên chiếu bạc số tiền hơn 2 triệu đồng, 13 bộ bài tay 52 lá đã qua sử dụng.
Tạm giữ 5 điện thoại di động, 4 xe mô tô, tiền kiểm tra trên người đối tượng gần 52 triệu đồng.
Vụ việc đang tiếp tục được điều tra xử lý theo quy định.
Thông tin từ Trung tâm Bệnh nhiệt đới Bệnh viện Bạch Mai cho biết, số lượng bệnh nhân sốt xuất huyết ở Hà Nội và các tỉnh lân cận đang gia tăng.
Và đỉnh điểm có thể là tháng 11 và tháng 12 tới đây.
Các bác sĩ cảnh báo dịch chồng dịch khi mà thời tiết miền Bắc chuyển mùa, các bệnh khác như là Covid-19,

Cũng có nguy cơ bùng phát.
Người dân khi có biểu hiện sốt nên đến bệnh viện để làm xét nghiệm công thức máu và xét nghiệm chẩn đoán đơn giản để phát hiện sốt xuất huyết sớm từ những ngày đầu tiên.
Nếu đúng sốt xuất huyết sẽ được các bác sĩ theo dõi, tư vấn và điều trị kịp thời.
Một số trường hợp có thể điều trị tại nhà, không nhất thiết phải nhập viện nếu không có chỉ định, tránh dẫn đến quá tải bệnh viện.
Thưa quý vị, ở độ tuổi 6 hay là 70 tuổi thì hẳn là ai cũng nghĩ đây là lứa tuổi để nghỉ ngơi, tận hưởng cuộc sống bên con cháu.
Tuy nhiên thì vẫn có những câu chuyện hiếm hoi, những ông bà ở tuổi 60, 70 tuổi, thậm chí là 90 tuổi vẫn tiếp tục hăng say với việc đèn sách.
Vâng, câu chuyện thú vị này ở tại Hà Nội với một lớp học tiếng Anh vô cùng đặc biệt và người học đều ở tuổi xưa nay hiếm.
Giữa họ có một điểm chung, đó là tinh thần ham học hỏi.
Lớp học tiếng Anh này đã duy trì được suốt hơn 4 năm vừa qua, đã mang lại kiến thức cũng như là niềm vui cho các cụ.
Lớp học tiếng Anh bắt đầu vào lúc 9 giờ sáng. Thế nhưng, trước đó một tiếng, nhiều người học đã có mặt.
Lớp học này diễn ra vào thứ ba hàng tuần.
Người đứng lớp là cô giáo Phùng Hải Yến, 30 tuổi, vốn là nhân viên văn phòng.
Khi mà lúc trẻ cách đây hơn 80 năm ấy thì làm gì có tiếng Anh để mà học.
Thế nhưng mà do cái yêu thích tiếng Anh.
Thì chúng tôi vẫn muốn đi học.
Có thêm một cái ngôn ngữ. Đi học nó có một cái lợi ích nữa.
Tức là làm cho mình cái bộ não của mình phải hoạt động, bắt buộc phải hoạt động.
Và rèn luyện cho mình cái trí nhớ để giảm cái tuổi Alzheimer về già.
Người già là hay bị.
Tuổi đã cao, sự tinh anh cũng có phần suy giảm.
Thế nhưng không vì thế mà.
Làm các học viên này nản lòng.
Nếu người bình thường đọc từ vựng có thể vài lần là nhớ.
Thì với các cụ phải đọc đi đọc lại đến 20 lần, thậm chí 50 lần.
Chúng tôi quyết tâm, chúng tôi bảo nhau là cố gắng.
Ví dụ lúc trẻ mình có thể đọc 20 lần thì mình thuộc cái từ này.
Bây giờ già mình đọc 50 lần hay 100 lần thì cũng vẫn phải nhớ.
Còn 5-6 tháng đi, thế là các cụ cứ dần dần làm quen với cái phiên âm tiếng Anh.
Thế là dần dần tự nhiên cái.
Cái.
Sự linh hoạt về cái cơ miệng của các cụ gọi là linh hoạt hơn.
Và khi đó thì các cụ bắt đầu bập bẹ những cái từ tiếng Anh đầu đời.
Mình hay trêu, tôi hay trêu là các cụ bắt đầu là học lớp mẫu giáo.
Dù là lớp học không chính quy.
Thế nhưng, tinh thần học tập của các cụ lại rất nghiêm túc.
Dù mưa, nắng, sức khỏe có hạn chế.
Các cụ vẫn đến lớp đúng giờ.
Và rất ít khi có người nghỉ học.
Học tập nghiêm túc, mỗi ngày tích góp thêm cho mình một chút kiến thức.
Giờ đây, những học viên đặc biệt này đã có thể nói, nghe, đọc khá nhiều câu từ tiếng Anh.
Thậm chí có thể dạy cho các con, các cháu của mình ở nhà.
Tôi áp dụng trong cuộc sống này cũng hay sử dụng IT, máy tính ở nhà.
Thì những cái từ ngữ của cái kỹ thuật của máy tính thì không biết.
Thì cũng biết đường để mà tra từ điển để nó ra cái để mà sử dụng.
Các cửa hàng biển hiệu người ta vẫn có hai thứ tiếng.
Thì mình cũng có thể hiểu được là người ta viết cái gì.
Không riêng Hà Nội, tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành khác trên cả nước.
Cũng có những lớp học tương tự.
Tinh thần học tập của các cụ truyền tải nhiều thông điệp.
Nhất là tinh thần.
Thưa quý vị và các bạn.
Trẻ nhỏ thì vốn rất hiếu động, nghịch ngợm.
Và đôi lúc khiến cho người lớn cảm thấy bực mình vì không nghe lời.
Để giải quyết những thói hư tật xấu của trẻ thì nhiều phụ huynh.
Bình thường là dù không mắng, dù không đánh đập, thế nhưng mà lại thường xuyên là mắng chửi.
Dùng những lời lẽ tiêu cực, thậm chí là cay độc dành cho con cái.
Và nhiều người cho rằng là cách dạy dỗ này không gây ảnh hưởng xấu đến trẻ.
Và tuy nhiên thì đây là một dạng bạo hành dành cho trẻ mà chúng ta không nhìn thấy bằng mắt thường.
Nên cơ thể ở trên cơ thể và hệ lụy cho việc này là kéo dài đến cả cuộc đời sau này.
Trên thực tế thì các nhà quản lý và chuyên gia vẫn cảnh báo.
Bạo hành trẻ em đang trở nên đáng báo động với mức độ ngày một nghiêm trọng.
Trung bình một năm có 2.000 vụ bạo hành trẻ em. Nghị định 130.
Đã quy định những mức phạt cụ thể cho các hành vi bạo lực với trẻ em.
Gây tổn hại về tinh thần, xúc phạm nhân phẩm, ảnh hưởng đến sự phát triển của trẻ em.
Thống kê của Bộ Công an cũng cho thấy 97.
Vụ việc này do chính bố mẹ, cha dượng, mẹ kế, người thân của các em gây ra. Năm.
2021, số cuộc gọi tới tổng đài bảo vệ trẻ em đã tăng từ trung bình 30.000 cuộc một tháng.
Lên 40.000 đến 50.000 cuộc một tháng.
Trẻ em bị bạo hành thường ngay trong gia đình, nơi vốn được coi là an toàn đối với các em.
Và chính người thân, bố, mẹ, bố dượng, mẹ kế là những người bạo hành đối với trẻ em trong gia đình.
Đáng tiếc, rất nhiều bậc phụ huynh đang bạo hành con trẻ bằng lời nói.
Hàng ngày, hàng giờ nhưng bản thân không hề nhận ra.
Đầu tiên xin được cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Thu Hương đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân.
Vâng thưa chị, ngoài bạo hành con bằng đòn roi thì nhiều bố mẹ còn bạo hành con bằng lời nói.
Vậy dấu hiệu nào để nhận biết việc bạo hành con bằng lời nói, thưa chị?
Khi mà chúng ta nói về bạo hành thì thông thường thì chúng ta sẽ có hai cái hình thức.
Tất nhiên nó còn có nữa, nhưng mà thường thì chúng ta sẽ nói đến hai hình thức.
Một là bạo hành về mặt thể chất, tức là đánh.
Hai là bạo hành về mặt tinh thần, tức là sử dụng ngôn từ hoặc là sử dụng những cái hành vi cử chỉ của bố mẹ đối với đứa con.
Thế thì trong cái trường hợp mà cái đứa con nó bị bạo hành về mặt tinh thần hoặc bằng lời nói.
Thì cái độ sát thương nó lớn hơn rất là nhiều so với cả cái bạo hành về mặt thể chất.
Những đứa trẻ thì nó sẽ.
Cảm nhận những cái tình yêu thương của bố mẹ rất là lâu.
Khi mà bố mẹ có những cái cử chỉ và có những cái lời nói tràn đầy tình yêu thương.
Nhưng mà đứa trẻ nó sẽ ghi dấu những cái sự tổn thương cũng rất là lâu.
Nếu như bố mẹ nói những cái lời bị tổn thương.
Chứ chính ra thì các con bị đánh đau ấy.
Thì sau khi bị đánh xong một thời gian thì cái sự đau đấy nó cũng hết.
Đấy, tức là nó.
Nó không ngấm sâu.
Nó cũng chỉ ở bên ngoài da thịt thôi nhưng mà đương nhiên nó cũng sẽ đau.
Và đương nhiên nó cũng sẽ có những ảnh hưởng về mặt thể chất.
Nhưng mà cái cơn đau đấy nó qua rất là nhanh.
Nhưng mà cái cơn đau về mặt tinh thần qua rất là lâu.
Ví dụ như là trong trường hợp của ông bố mà trừng phạt con vừa rồi ở Đà Lạt.
Thì cái sự tổn thương đấy nó rất là lâu.
Nó cực kỳ lâu vì nó đánh vào cái lòng tự trọng của những đứa trẻ.
Nó đánh vào cái niềm tin của những cái đứa trẻ đấy.
Và nó đánh vào cái tính ý thức cũng như là tính trách nhiệm của các con.
Cho nên là cái sự tổn thương rất là lớn và rất là lâu.
Và điều này khiến cho các con liên tục rơi vào những cái căng thẳng.
Và nếu như bố mẹ không xử trí tốt.
Thì dễ dẫn đến những cái tình trạng là rối loạn liên quan đến stress.
Vâng, ảnh hưởng của bạo hành bằng lời nói tới con trẻ có những ảnh hưởng như thế nào ạ?
Và cách giải quyết vấn đề này như thế nào thưa chị?
Cái nguy cơ rất là cao.
Đứa trẻ nó có thể có.
Thứ nhất là hành vi vi phạm pháp luật.
Bởi vì nó ở dưới đáy rồi.
Nó chả việc gì mà nó phải tuân thủ theo những cái chuẩn mực nữa.
Bởi vì nếu mà tuân thủ theo chuẩn mực.
Thì nó cũng không ra khỏi được cái hình ảnh vừa rồi.
Thế cho nên là nó sẽ có thể có những cái hành vi vi phạm các nguyên tắc.
Ví dụ như là các hành vi nào đó bạo hành, gây hấn với những người khác.
Bạn ấy cũng sẽ có thể là rơi vào những cái hành vi nghiện giống như tôi đã nói.
Và nghiện đây thì nó sẽ có.
Có thể có nhiều thứ.
Có thể là nghiện chất.
Có thể là nghiện internet.
Rồi là nếu mà bạn ấy ở trong một cái gọi là cái khí chất mà gọi là hướng nội.
Thì bạn sẽ dễ nhanh chóng rơi vào cái tình trạng là lo âu.
Có lo âu, có trầm cảm.
Và các rối loạn liên quan đến stress.
Và điều đấy khiến cho các bạn ấy gặp phải rất nhiều những cái sự khó khăn.
Trong cái việc là thiết lập mối quan hệ với những người khác.
Bởi vì bạn cảm thấy là mình không ổn.
Bạn cảm thấy là cái lòng tự trọng của mình đi xuống.
Bạn rất là tự ti.
Dẫn đến là bạn không thể nào mà có thể là ngẩng đầu để có thể là tiếp cận được với những người khác.
Và thiết lập các mối quan hệ với người khác.
Điều đấy sẽ dẫn đến là bạn sẽ đi xuống trong các kết quả học tập của bạn ấy.
Và về sau này nữa thì sẽ trở nên là một cái người mà nó không hữu ích lắm.
Đối với toàn bộ xã hội và đối với bản thân bạn ấy.
Ông bố đã làm rồi.
Gia đình đã làm cái hành động như vậy rồi.
Nhưng mà nếu như.
Có một cái sự can thiệp ngay lập tức của các chuyên gia.
Ở góc độ là tâm lý, ở góc độ là công tác xã hội.
Thì còn có thể là.
Giúp cho bạn ấy quay trở lại một chút.
Thiết lập lại một chút cái hệ thống về mặt giá trị cho bạn ý, về mặt chuẩn mực cho bạn ý.
Thì bạn ấy còn đỡ.
Nhưng nếu mà gia đình cứ tiếp tục để như vậy.
Thì nguy cơ cao là sẽ.
Trở nên là có nhiều vấn đề hơn.
Vâng, và xin cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ với những chia sẻ vừa rồi.
Để tăng cường bảo vệ trẻ em thì Nghị định 130 vừa có hiệu lực.
Từ đầu tháng 1 năm 2000.
Đã đưa ra các mức phạt tiền từ 10 đến 20 triệu đồng áp dụng cho các hành vi bạo lực với trẻ em.
Gây tổn hại tinh thần, xúc phạm nhân phẩm, ảnh hưởng đến sự phát triển của trẻ em.
Thêm một số chính sách đáng chú ý khác.
Mời quý vị theo dõi cụm tin vắn.
Công ty cổ phần vận tải đường sắt Sài Gòn cho biết.
Đường sắt hiện đang áp dụng nhiều chính sách giảm giá vé tàu đến 40.
Để kích cầu mùa thấp điểm vận tải khách.
Cụ thể, trong tháng 11, tháng 12 năm 2022.
Dự kiến thực hiện tiếp chương trình 10.000 vé giảm giá 30.
Và thực hiện chương trình giảm từ 10 đến 15.
Cho hành khách mua vé, chọn phòng, chọn toa.
Cùng với các chương trình này.
Hiện đường sắt cũng đang áp dụng chương trình giảm giá vé cá nhân mua trước nhiều ngày.
Được giảm từ 5 đến 40% giá vé.
Tùy vào thời gian đi tàu.
Chính phủ sẽ hoàn thiện và triển khai chính sách về lao động, tiền lương.
Trong đó có điều chỉnh mức lương cơ sở từ ngày 1 tháng 7 năm 2023.
Lương cơ sở là mức lương làm căn cứ tính lương của cán bộ công chức viên chức.
Trong các bảng lương, mức phụ cấp và thực hiện các chế độ khác.
Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Ngân hàng Nhà nước Việt Nam đã thành lập các đoàn thanh tra chuyên đề.
Về hoạt động đầu tư trái phiếu doanh nghiệp trong năm 2022.
Tại các ngân hàng thương mại có số dư đầu tư trái phiếu doanh nghiệp cao.
Đối với hoạt động cấp tín dụng vào lĩnh vực tiềm ẩn rủi ro.
Ngân hàng Nhà nước Việt Nam cũng đưa vào kế hoạch thanh tra chuyên ngành.
Nhằm phát hiện các vấn đề tồn tại, vi phạm trong hoạt động cấp tín dụng.
Và đưa ra các kiến nghị, khuyến nghị cụ thể, góp phần hạn chế rủi ro.